Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Anh Nhân, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre về hành vi trộm cắp tài sản. Vào đêm mùng 7 rạng sáng ngày mùng 8 tháng 2, lợi dụng lúc vắng vẻ và không có người trông coi cửa hàng điện thoại di động, Nhân.